Vào tối ngày bảy tháng 12 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Ủy ban Dân tộc, Ủy ban Trung ương Mặt trận Việt Nam và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nhân dân giữa đại biểu dân tộc thiểu số.
Người có uy tín sinh sống dọc tuyến biên giới Việt Nam Lào với chủ đề.
Son sắt nghĩa tình, Trường Sơn Đông, Trường Sơn Tây.
Tới tham dự chương trình có các đại diện của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam, Lào.
Với hơn 300 đại biểu đồng bào dân tộc thiểu số, người có uy tín sinh sống dọc tuyến biên giới hai nước Việt Nam Lào.
Chương trình có ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc, là dịp để tiếp tục nâng cao nhận thức của các ngành, các cấp, các địa phương.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống dọc tuyến biên giới hai nước.
Về ý nghĩa tầm quan trọng của truyền thống hữu nghị giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Hỗ trợ lẫn nhau trên mọi lĩnh vực, góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị.
Ổn định hợp tác và phát triển vì lợi ích của nhân dân và sự phát triển của mỗi nước.